Những người chăm sóc gấu trúc ở vườn thú Everland của Hàn Quốc hiện đang phải làm việc suốt ngày đêm vì cô gấu trúc nổi tiếng Ai Bao, quốc bảo đến từ Trung Quốc, đang mang thai con thứ hai trong tháng này.
Cặp gấu trúc mang tên Ai Bao và Lê Bao, tạm dịch là kho báu đáng yêu và kho báu vui vẻ, đã đến Hàn Quốc vào tháng 3 năm 2016.
Gấu trúc con của cặp đôi gấu trúc nổi tiếng này tên là Fubao, nghĩa là kho báu may mắn, chào đời vào ngày 20 tháng 7 năm 2020.
Sự ra đời và lớn lên của Fubao đã được ghi lại đầy đủ trên các chương trình truyền hình của Hàn Quốc.
Một số hình ảnh gấu trúc con ôm chặt tay người chăm sóc gấu trúc đã lan truyền trên mạng xã hội và khiến nhiều người cảm động.